Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo Sở Xây dựng thực hiện nghiêm các quy định liên quan đến thị trường bất động sản.
Nhằm thúc đẩy thị trường phát triển ổn định và lành mạnh.
Trong đó có nội dung tham mưu cho phép chuyển đổi các dự án bất động sản nhà ở chung cao cấp đang tồn kho.
Sở Xây dựng còn tham mưu đối với trường hợp chủ đầu tư có nhu cầu điều chỉnh quy mô căn hộ.
Sang phân khúc bình dân hoặc làm nhà ở xã hội, tháo gỡ khó khăn, vướng mắt tồn tại.
Đối với các dự án nhà ở xã hội, các dự án phân khúc bình dân, giá thấp đang gặp khó khăn.
Báo cáo tình hình triển khai các dự án nhà ở sinh viên đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn và đề xuất chuyển đổi sang nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp.
Nếu khai thác không hiệu quả.
Thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản quý 1 năm 2020 tại tp hcm.
Giá căn hộ chung cư tăng khoảng 3,50% so với cùng kỳ.